Theo Tổng cục Thống kê, thì trong quý 1 năm nay, tổng số ô tô nguyên chiếc được nhập về từ khu vực thị trường các nước ASEAN đã tăng 76% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trước làn sóng nhập khẩu tăng cao thì đã có nhiều quan ngại liệu có hay không tình trạng doanh nghiệp bắt tay nhau thực hiện hành vi gian lận về nguồn gốc xuất xứ để hưởng các ưu đãi thuế.
Sử dụng tài liệu giả như hợp đồng mua bán, hóa đơn thương mại là hàng loạt những sai phạm của công ty Euro Auto, doanh nghiệp nhập khẩu chính thức BMW tại Việt Nam.
Gây thất thoát hàng trăm tỷ đồng tiền thuế của nhà nước.
Mới đây, Cục Cảnh sát Kinh tế C46 Bộ Công an bắt tạm giam một số lãnh đạo của công ty cổ phần ô tô Âu Châu Euro Auto vì hành vi gian lận do Bộ Tài chính phát hiện vào năm 2000.
Và riêng đối với ô tô xe máy có một cái câu chuyện mà chúng ta thấy nổi lên, đó là trốn thuế thông qua kê khai không đúng giá thị trường.
Kê khai không đúng giá thị trường, tôi lấy ví dụ cái xe ô tô giá bán là 6.
Nhưng mà họ viết hóa đơn chỉ có 400 hoặc thậm chí có 500 thôi.
Thì rõ ràng là trong trường hợp đó người ta đã trốn thuế của nhà nước hàng trăm triệu.
Cơ quan hải quan sẽ thực hiện kiểm tra trị giá khai báo.
Đối với trường hợp mà gì có cái nghi vấn về trị giá khai báo, tức là giá khai báo thấp hơn so với cả cơ sở dữ liệu của cơ quan hải quan.
Thì cơ quan hải quan sẽ thực hiện cái kiểm tra và áp dụng các biện pháp để xác định trị giá và thực hiện thu vào ngân sách nhà nước.
Lợi dụng sự thông thoáng của quy định, doanh nghiệp được tự phép kê khai và tự chịu trách nhiệm kê khai tính thuế.
Đối với các mặt hàng nhập khẩu. Thời gian qua đã có tình trạng doanh nghiệp nhập khẩu ô tô khai báo giá thấp hơn so với cơ sở dữ liệu của cơ quan hải quan nhằm trốn thuế.
Trong cái rà soát ô tô thì chúng tôi tổ chức là rà soát chung.
Và trong đó tập trung trong cái thời gian vừa qua thì cái tình trạng mà nhập khẩu xe ô tô từ Ấn Độ cũng như các nước ASEAN là tăng nhiều.
Chính vì vậy là gì?
Tổng quan đã tập trung đẩy mạnh cái việc rà soát, chỉ đạo các đơn vị địa phương rà soát mạnh đối với cả cái khối nước ASEAN cũng như là Ấn Độ.
Trước thực trạng này, Tổng cục Hải quan cho biết, trong thời gian gần đây đã chỉ đạo các cục hải quan địa phương rà soát các mức giá khai báo của doanh nghiệp thấp hơn so với cơ sở dữ liệu giá của cơ quan hải quan để xác định lại trị giá và truy thu thuế, nộp ngân sách nhà nước.
Trong đợt rà soát này, Tổng cục yêu cầu đặc biệt tập trung vào các đơn vị nhập khẩu xe từ khối ASEAN và Ấn Độ.
Các doanh nghiệp hiện nay họ coi cái lợi nhuận còn cao hơn cả cái thương hiệu.
Do vậy thì thậm chí là họ sử dụng các biện pháp nhất định để họ tạo lỗ.
Vấn đề đặt ra là gì?
Là chúng ta đã có cái cơ chế gọi là cái hàng rào thuế quan để mà kiểm duyệt giá, để mà xác định cái mã loại hàng hóa.
Các khu vực nước ngoài khi nhập khẩu vào Việt Nam hay chưa?
Điều đấy có rồi, nhưng mà trên thực tế thì luôn luôn nó có một thời gian delay và chậm trễ.
Thậm chí là cái giá áp đặt thậm chí lại là giá quá thấp hoặc giá quá cao đối với cùng một cái loại hàng hóa nhất định.
Thời gian qua, ô tô giá rẻ được nhập về Việt Nam ồ ạt.
Lực lượng hải quan cho biết đang hoàn thành dự thảo lấy ý kiến các bên liên quan để ban hành thông tư hướng dẫn kiểm tra xuất xứ hàng hóa.
Việc làm này nhằm chống gian lận thương mại hưởng lợi.
Đối với việc nhập xe vào Việt Nam, khi thời điểm áp dụng xóa hoàn toàn bỏ thuế quan đối với ô tô từ các nước ASEAN vào đầu năm 2000.